Bệnh nhân là cụ PTC, 102 tuổi, ngụ tại huyện Hóc Môn, được chuyển vào khoa cấp cứu trong tình trạng đau háng phải sau té ngã, kèm suy thận cấp. Qua thăm khám lâm sàng tỉ mỉ và chẩn đoán hình ảnh chụp cộng hưởng từ khớp háng, đánh giá tổng trạng người bệnh.
Các bác sĩ kết luận bệnh nhân bị gãy kín liên mấu chuyển xương đùi phải. Các bác sĩ đã tiến hành hội chẩn và tư vấn cho gia đình phương pháp điều trị là phẫu thuật thay khớp háng nhân tạo cho bệnh nhân.
Mặc dù lựa chọn phương pháp phẫu thuật thay khớp háng là một lựa chọn nan giải đối với gia đình bệnh nhân vì cụ bà đã lớn tuổi, việc phẫu thuật thay khớp háng nhân tạo cho bệnh nhân lớn tuổi có nhiều bệnh nền thì tỷ lệ rủi ro nhiều hơn và quá trình phục hồi vì thế cũng khó khăn hơn nhiều.
Nhưng theo bác sĩ, đây được xem là giải pháp tối ưu nhất vì nếu không mổ, bệnh nhân không thể đi lại hay ngồi được, khiến cho việc sinh hoạt trở nên khó khăn và về lâu dài sẽ dẫn tới lở loét do nằm lâu, viêm phổi ứ đọng, dần dần suy kiệt và tỷ lệ tử vong cao.
Chính vì thế, ekip các bác sĩ khoa chỉnh hình vi phẫu đã phải chuẩn bị chu đáo về nhân lực và trang thiết bị cho ca phẫu thuật.
Trong quá trình mổ, bác sĩ đã sử dụng đường mổ nhỏ, ít xâm lấn, giúp hạn chế tổn thương, người bệnh ít đau đớn và hồi phục nhanh hơn.
Sau 2 ngày phẫu thuật, cụ bà đã có thể ngồi và sau 5 ngày đã có thể tự đứng lên, tập đi lại trong phòng với khung đỡ hỗ trợ, cùng với sự quan sát và hỗ trợ của gia đình, nhân viên y tế.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 2 Lê Tấn Thạnh, trưởng khoa chỉnh hình vi phẫu, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Tp Hcm cho biết.